Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày vừa qua thì thông tin về đối tượng Triệu Quân Sự.
Một đối tượng rất manh động và nguy hiểm, từng phạm tội giết người, cướp tài sản, trộm cắp tài sản.
Trốn khỏi trại giam của Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng ở xã Thành Long, huyện Thạch Thành.
Tỉnh Thanh Hóa đã gây hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Tuy nhiên, với việc phát huy cao độ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng khi đang trên đường lẩn trốn.
Ngõ Chợ Vừng, xã Yên Dương, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Người dân vẫn chưa hết ngỡ ngàng khi vừa ngày hôm qua, một tù nhân vượt ngục nguy hiểm đã xuất hiện tại đây.
Khi mà nghe trên thông tin của mạng, chúng tôi cũng lo lắng, luôn luôn cảnh giác.
Cũng nói với toàn thể khu vực xóm phải cảnh giác. Nhận được.
Thông báo đối tượng Triệu Quân Sự trốn khỏi trại giam.
Ngay trong chiều ngày 31 tháng 5, công an các đơn vị địa phương tỉnh Thanh Hóa lập tức triển khai phương án truy bắt.
Với quyết tâm cao nhất không để đối tượng Triệu Quân Sự trốn thoát.
Nhanh chóng bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Ngay sau khi nhận được thông báo của giám đốc công an tỉnh.
Công an huyện Hà Trung đã huy động lực lượng tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tập trung vào lực lượng tuần tra.
Trên các tuyến giao thông, rồi là lập các chốt kiểm soát hành chính.
Hà Trung được xác định là một trong những địa bàn đối tượng Triệu Quân Sự sẽ đi qua hoặc lẩn trốn.
Vì vậy, tại mỗi xã, thị trấn, các tổ tuần tra di động cũng hoạt động liên tục cả ngày lẫn đêm.
Trên các trang mạng xã hội và truyền thanh địa phương.
Thông tin cảnh báo về đối tượng cũng liên tục được lực lượng công an cập nhật để người dân nâng cao cảnh giác.
Tôi thấy Triệu Quân Sự đang ngồi ở.
Rìa đường dân sinh tới ngay cổng nhà Vinh Tiếu.
Thì tôi lát qua thì thấy đang ăn uống cái gì đấy.
Thì tôi chạy lại cầu cừ thì tôi gọi đồng chí Đạt lại.
Xác minh lại xem có đúng là Triệu Quân Sự hay không.
Tôi nhìn thấy là đúng là Triệu Quân Sự là đối tượng truy nã của công an và Bộ Quốc phòng.
Thì tôi đã nhận được, tôi nhìn thấy là đúng hình ảnh.
Là nhận ra là tôi điện báo cho đồng chí.
Chỉ huy trưởng của xã đội trưởng và đồng chí Hiệu, trưởng công an xã.
Khoảng cỡ 5 đến 7 phút thì là các đồng chí có mặt để phối hợp vây bắt.
Tôi đã bảo với điện cho đồng chí, cho anh Phúc xe ôm.
Đi đường quốc lộ để đón tôi để bám theo.
Tôi bảo anh Phúc là nếu như mà hỏi đi xe ôm, đối tượng có đi xe ôm không thì anh cứ lai đi.
Bọn tôi và công an.
Xã và anh em tập trung, anh em taxi xe ôm là đi đằng sau là quay về chỗ cổng chợ Vừng trước của anh Bôn là ập bắt luôn được.
Nhận được tin báo tố giác tội phạm từ quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an xã Yên Dương nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Thực hiện các biện pháp nghiệp vụ, trực tiếp phối hợp cùng các lực lượng và người dân bắt giữ thành công đối tượng nguy hiểm Triệu Quân Sự.
Trực tiếp tham gia bắt giữ thành công đối tượng Triệu Quân Sự.
Nhưng để mà bắt giữ được đối tượng Triệu Quân Sự thành công.
Thì phải có cái vai trò rất lớn của quần chúng nhân dân.
Nếu không có quần chúng nhân dân báo tin và tham gia phối hợp với lực lượng công an.
Thì chắc chắn là cái việc bắt giữ đối tượng Triệu Quân Sự sẽ không thể dễ dàng và cũng không thể đảm bảo an toàn.
Cái việc mà bắt giữ thành công đối tượng Trịnh Quân Sự cũng phần nào đấy giúp nhân dân trên địa bàn xã yên tâm.
Cũng không có bị hoang mang trước cái đối tượng nguy hiểm.
Lực lượng công an và quần chúng nhân dân cũng như bên.
Dân quân là bắt được thì tôi thấy là yên tâm và không hoang mang nữa.
Qua vụ việc vừa rồi thì đã minh chứng chứng minh cho cái lực lượng công an chính quy đã thực hiện tốt.
Chức năng nhiệm vụ cũng như vai trò rất là quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn xã Yên Dương.
Có thể thấy rằng là đây chính là cái kết quả tất yếu của cái việc mà lực lượng công an làm nòng cốt.
Các đoàn thể nhân dân phát động cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc sâu rộng. Đối tượng Triệu Quân Sự đã bị bắt, cuộc sống bình yên đã trở lại nơi đây. Thế nhưng câu chuyện về sự phối hợp giữa quần chúng nhân dân và lực lượng công an trong việc truy bắt tội phạm sẽ là một điểm sáng tiêu biểu của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ.